Phát triển bền vững vừa là nhu cầu cấp bách, vừa là xu thế phát triển bền vững của xã hội.
Nên chủ trương phát triển bền vững được thể hiện nhất quán trong các văn kiện.
Các chương trình kế hoạch phát triển đất nước trong từng thời kỳ.
Cần tập trung cả ý chí, chính sách và nguồn lực cho phát triển bền vững.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ tại Hội nghị toàn quốc về phát triển bền vững hai nghìn hai mươi.
Diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ mục tiêu duy nhất là đưa con người vào trọng tâm.
Của quá trình phát triển, con người là trung tâm của phát triển bền vững.
Đáp ứng ngày càng đầy đủ hơn nhu cầu vật chất và tinh thần của mọi tầng lớp nhân dân.
Xây dựng đất nước giàu mạnh, xã hội công bằng, dân chủ và văn minh là nguyên tắc quán triệt.
Nhất quán trong mọi giai đoạn phát triển.
Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta đã có quá nhiều các bản chiến lược phát triển.
Cho các mục tiêu khác nhau trong cùng một thời kỳ.
Vì thế, việc thực hiện còn kém hiệu quả, không thể tập trung nguồn lực.
Kể cả con người để thực hiện tốt.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương nghiên cứu để đưa ra chương trình nghị sự 2030.
Về sự phát triển bền vững là trọng tâm xuyên suốt trong quá trình kinh tế xã hội.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Cần tăng tốc quá trình tái cấu trúc và hoàn thiện thể chế kinh tế.
Theo hướng từ hướng sử dụng hiệu quả hơn tài nguyên thiên nhiên.
Tiết kiệm năng lượng, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đổi mới công nghệ, thích ứng với biến đổi khí hậu, giảm nghèo.
Đảm bảo phát triển kinh tế bền vững, hành động cùng cộng đồng quốc tế.
Sớm đưa thỏa thuận Paris về ứng phó biến đổi khí hậu sớm trở thành hiện thực.
Lồng ghép và đẩy nhanh việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
SDG của Liên Hiệp Quốc, đặc biệt là mục tiêu số 13.
Ứng phó kịp thời hiệu quả với biến đổi khí hậu và thiên tai.
Và mục tiêu 14, bảo tồn và sử dụng bền vững đại dương.
Biển và nguồn lợi biển để phát triển bền vững.
Trước năm.
Thủ tướng yêu cầu cần tập trung thực hiện các chiến lược quốc gia.
Tăng trưởng xanh, biến đổi khí hậu, giảm nghèo bền vững.
Kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ cho sự phát triển bền vững.
Thủ tướng nhấn mạnh cần tiếp tục đầu tư mạnh mẽ vào cải thiện chất lượng nguồn nhân lực.
Nhất là cho người dân nghèo, vùng sâu, vùng xa, cả về thể lực và trí lực.
Đạt mục tiêu thiên niên kỷ đã cam kết về phát triển con người.
Thủ tướng giao các bộ ngành căn cứ chương trình hành động quốc gia.
Và lộ trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Xây dựng và ban hành các chỉ tiêu kế hoạch hành động cụ thể trong từng ngành, từng lĩnh vực.